Với quy mô lên tới 45.000 m2, vốn đầu tư 6.800 tỷ đồng, công trình trung tâm thương mại ngầm Bến Thành.
Đang được Thành phố Hồ Chí Minh lên kế hoạch xây dựng trong thời gian tới.
Hiện tại, UBND thành phố đã giao Sở Quy hoạch Kiến trúc tổ chức thi tuyển quốc tế chọn ý tưởng thiết kế ga metro.
Trung tâm thương mại ngầm Bến Thành sẽ được xây dựng tại tầng hầm B1 của nhà ga Metro Bến Thành.
Và đi ngầm dưới khu vực trung tâm đến nhà hát thành phố.
Yêu cầu đặt ra là trung tâm phải có kết nối với các tuyến đường xung quanh như Lê Lợi, Hàm Nghi, Đồng Khởi, Nguyễn Huệ và các tòa nhà lân cận.
Như vậy, khi hoàn thành cả hai công trình, người dân bước xuống các ga tàu điện là đến được khu vực mua sắm ngầm dưới lòng đất.
Cách mặt đất 21 m, 4 tầng ngầm với đường tàu chạy, khu thương mại ngầm là công trình phức tạp nhất.
Đồng thời sẽ tạo ra diện mạo mới cho khu vực trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.